Về tình hình nạn nhân bị lũ cuốn trôi tại Nha Trang lúc 19 h 45 phút ngày 30 tháng 11, trong khi đi qua một con suối gần nhà, ba cha con anh Nguyễn Ngọc Duy bị lũ cuốn trôi mất tích.
Ngay sau khi nhận được tin báo, đồn biên phòng Vĩnh Lương, Bộ đội biên phòng Khánh Hòa đã điều động khoảng 30 cán bộ chiến sĩ cùng người dân và gia đình tìm kiếm nạn nhân.
Đến khoảng 4 giờ sáng nay, lực lượng cứu hộ đã tìm được thi thể anh Duy cách khu vực bị nạn khoảng 800 mét.
Tiếp đó, lần lượt thi thể của hai cháu Thanh Trúc sinh năm 2009 và Thanh Nhã sinh năm 2012 cũng đã được tìm thấy ở gần đó. Các nạn nhân cũng đã được bàn giao cho gia đình để lo hậu sự.